Sáng nay ngày 18 tháng 12, kỷ niệm 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến, ngày 19 tháng 12 năm 1946, ngày 19 tháng 12 năm 2000.
Đoàn đại biểu Ban chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Sau lễ đặt vòng hoa và viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tham dự lễ meeting.
Kỷ niệm trọng thể 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Dự lễ viếng có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu và Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí lão thành cách mạng và lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương cùng dự lễ viếng.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đại biểu đã bày tỏ lòng thành kính.
Tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với dân tộc Việt Nam.
Đoàn cũng đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Sau khi đặt vòng hoa và viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đã đến dự lễ meeting kỷ niệm trọng thể 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến, 19 tháng 12 năm 1946.
Tháng 12 năm 2016 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Cùng dự có các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang, cán bộ chiến sĩ quân dân.
Là những chiến sĩ quyết tử trong 60 ngày đêm mùa đông năm 1946.
Các đại biểu là nhân sĩ, trí thức, các tầng lớp nhân dân và lực lượng vũ trang thủ đô.
Tại buổi lễ, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải.
Đã đọc diễn văn ôn lại sự kiện lịch sử ngày 19 tháng 12 năm 1946.
Quân và dân thủ đô anh dũng chiến đấu, làm thất bại mưu đồ đánh nhanh, thắng nhanh của địch.
Đồng thời bày tỏ niềm xúc động tri ân các anh hùng liệt sĩ đã quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Trong lịch sử vẻ vang của thủ đô và của dân tộc.
Cuộc chiến đấu ngoan cường 60 ngày đêm giam chân địch ở Hà Nội có ý nghĩa vô cùng to lớn.
Được đúc kết thành những bài học quý báu, mãi mãi là niềm tự hào về ý chí quật cường dũng cảm.
Về sự kết hợp tài tình của tinh thần yêu nước với nghệ thuật chỉ đạo quân sự.
Dưới ngọn cờ đại đoàn kết dân tộc do Đảng và Bác Hồ lãnh đạo.
Hình tượng các chiến sĩ cảm tử quân Hà Nội quyết tử để Tổ quốc quyết sinh.
Mãi mãi là biểu tượng bất tử về cuộc chiến tranh nhân dân.
Mà ở đó mỗi người dân đều là chiến sĩ và sẵn sàng hy sinh vì Tổ quốc.
Qua đó góp phần làm bùng cháy lên ngọn lửa ái quốc, tạo nên sức mạnh to lớn.
Để thắng lợi nhất định về dân tộc ta.
Như khẳng định của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, trong thời gian tới, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội.
Nguyện chung sức đồng lòng thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Xứng đáng với truyền thống hào hùng vẻ vang của thủ đô Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Đó vừa là ý chí và khát vọng của nhân dân cả nước cũng như của Đảng bộ và nhân dân thủ đô Hà Nội.
Vừa là trách nhiệm của thế hệ hôm nay đối với cha ông và muôn đời sau.